Xã Tân Hội, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Đồng Tháp và công an.